Hiện tại tỉnh Phú Yên đang nỗ lực trồng hơn 6.000 hecta rừng theo kế hoạch đầu năm đề ra.
Và trồng bù gần 1.000 hecta rừng bị cháy trong mùa khô hạn.
Thế nhưng do giá cây giống quá cao, suất đầu tư trồng rừng tăng.
Khiến cho việc trồng rừng của cả người dân và doanh nghiệp đều đang gặp khó khăn.
Hiện đang vào giữa mùa trồng rừng ở các tỉnh Nam Trung Bộ.
Tuy nhiên năm nay, người trồng rừng phải đối diện với nhiều khó khăn do thiếu vốn để mua cây giống.
Vì trước đó rừng chết và cháy do nắng hạn nên không thể thu hoạch được.
Trong khi đó, chi phí đầu vào cho trồng rừng lại tăng cao hơn so với năm ngoái.
Tại Phú Yên, mùa trồng rừng diễn ra từ đầu tháng 10 hàng năm.
Hiện một cây keo giống có giá từ 1.100 đến 1.400 đồng, tăng khoảng 600 đồng so với đầu vụ.
Chi phí trồng rừng cũng tăng từ 30 đến 40% so với năm 2018. Rừng đã bị cháy, bây giờ thu hoạch thì phải thu hoạch gấp.
Đột biến là cái giống nó tăng, tăng một gấp đôi mà bây giờ là bỏ ra lại cái số tiền để mà cái giống keo đó.
Mà trồng thì bà con cũng hơi thiếu về các cái nguồn tiền vốn.
Rất là khó khăn do cái giống cao quá, nhiều lúc nó cũng nở cũng nhiều.
Phú Yên có gần 1.000 hectare rừng trồng bị cháy, trên 2.700 hectare chết và khô héo do đợt hạn hán kéo dài kỷ lục vừa qua.
Phần lớn các diện tích phải trồng lại hoặc trồng dặm trong vụ này.
Rừng chết, người dân, thậm chí cả doanh nghiệp không thu được gì.
Có cũng chẳng đáng là bao, nên gặp rất nhiều khó khăn về vốn cũng như cây giống để trồng lại. Cái nguồn thu để mà tái cơ cấu lại cũng như là trồng lại rừng.
Trên một đơn vị diện tích, suất đầu tư trồng rừng tăng cao so với năm ngoái.
Nhiều hộ không có tiền phải mua nợ cây giống không bảo đảm chất lượng.
Hoặc bán cây keo non trên diện tích chưa bị thiệt hại để lấy tiền trồng rừng mới.
Điều này sẽ gây thiệt hại về kinh tế trước mắt.
Cũng như giảm chất lượng, năng suất rừng trồng sau này.